Ngày 29 tháng 12 tại thành phố Đà Lạt, Bưu điện tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Hội Tem tỉnh tổ chức triển lãm Tem Bưu chính năm 2000.
Đây là hoạt động chào mừng 125 năm thành phố Đà Lạt hình thành và phát triển.
Tại triển lãm đã trưng bày 17 bộ, 70 khung tem theo các chuyên đề về Bác Hồ, đất nước, con người Việt Nam, thiên nhiên, văn hóa, môi trường, viễn thông, công nghệ thông tin.
Đặc biệt, triển lãm trưng bày bộ tem độc đáo về thành phố Đà Lạt sau 125 năm hình thành và phát triển và hai mẫu tem chung Việt Nam và Pháp về Alexandre Yersin, người khai sinh ra thành phố Đà Lạt.
Ngoài ra còn có một số bưu thiếp về hình ảnh thiên nhiên và con người Đà Lạt do người Pháp thực hiện.
Đây cũng là hoạt động thiết thực nhằm nâng cao nhận thức, tình yêu, lòng tự hào về đất nước, con người Việt Nam, góp phần quảng bá hình ảnh của Việt Nam nói chung và thành phố Đà Lạt nói riêng.
triển lãm diễn ra đến hết ngày hai tháng một năm hai nghìn mười chín